Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Thủ tướng Nhật Bản.
Ngài Suga Yoshihide đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Theo lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại cuộc hội kiến, Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao việc ngài Suga Yoshihide đã chọn Việt Nam.
Là nước đi thăm đầu tiên trên cương vị Thủ tướng Nhật Bản của mình.
Bày tỏ tin tưởng chuyến thăm sẽ thành công tốt đẹp.
Mở ra giai đoạn phát triển mới cho quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh Quốc hội Việt Nam rất coi trọng và tích cực đóng góp.
vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và thịnh vượng.
Ở châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị ngài Thủ tướng tiếp tục quan tâm tạo điều kiện thuận lợi.
Cho việc sớm kết thúc đàm phán hiệp định đối tác kinh tế toàn diện khu vực RCEP trong năm 2020.
Cũng tại cuộc hội kiến, hai nhà lãnh đạo khẳng định tầm quan trọng của việc bảo đảm hòa bình.
Ổn định, an ninh an toàn, tự do hàng hải, hàng không tại Biển Đông, giải quyết hòa bình.
Các tranh chấp theo luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.